Thông tin từ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, phòng cảnh sát hình sự vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trẻ sơ sinh trên địa bàn.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ xử lý nghiêm về vụ việc này.
Đối tượng Lê Hồng Anh bị bắt giữ khi đang mua bán một trẻ sơ sinh với hai người phụ nữ tại phường Nguyễn Cư Trinh, quận Nhất.
Với tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Hồng Anh.
Riêng đối với hai người phụ nữ do hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không đủ điều kiện nuôi dưỡng chăm sóc bé, hiện chưa đủ cơ sở xử lý nên sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.